Trận lụt lịch sử thứ hai trong năm nay tại Yên Bái đã khiến 28 người thiệt mạng và mất tích, 9 người bị thương, hàng ngàn ngôi nhà, công trình bị hư hỏng.
Mưa lũ không chỉ gây thiệt hại nặng nề về người, tài sản của tỉnh Yên Bái mà còn gây thiệt hại nặng nề cho các nhà máy thủy điện.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 170 tỷ đồng.
Hiện tại trên địa bàn huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái có 3 nhà máy thủy điện đang trong giai đoạn sản xuất và 2 thủy điện đang được triển khai xây dựng.
Trận mưa lũ vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề nhất cho nhà máy thủy điện Nậm Đông 3 thuộc công ty cổ phần đầu tư phát triển điện miền Bắc 3, ước tổng thiệt hại gần 45 tỷ đồng.
Đối với các nhà máy đang trong quá trình thi công cũng bị thiệt hại nặng như thủy điện Trạm Tấu bị trôi và vùi lấp nhiều phương tiện, thiết bị, vật tư, các công trình công vụ, giá trị thiệt hại ước tính 60 tỷ đồng.
Để nhanh chóng quay lại hoạt động sản xuất kinh doanh cũng như duy trì tiến độ thi công, hiện tại các nhà máy thủy điện đang huy động nguồn nhân lực, máy móc triển khai công tác khắc phục.
Việc các nhà máy thủy điện bị thiệt hại do bão lũ đã gây ra không những thiệt hại cho chủ đầu tư mà còn gây khó khăn cho công tác thu ngân sách đối với huyện Trạm Tấu.